Bình Định là địa phương có đội tàu khai thác xa bờ khá lớn.
Tuy nhiên, một khó khăn hiện nay mà tỉnh đang phải đối mặt là tình hình vi phạm lãnh hải.
Trước thực trạng này, tỉnh Bình Định đã phải tăng cường các giải pháp ngăn chặn tàu xâm phạm vùng biển nước ngoài.
Năm 2019, dù đã triển khai quyết liệt các giải pháp nhưng tại Bình Định có đến 18 tàu vi phạm lãnh hải.
Và những hệ lụy của việc xâm phạm này là rất nghiêm trọng.
Giờ gia đình cũng rất là khó khăn, phải nghiêm chỉnh chấp hành những chuyện đó để mà cho nhà nước đi khỏi cái vùng người ta nó bắt bớ lắm.
Mình là lao động chính mà bây giờ mình bị bắt rồi thì thôi chứ còn gì nữa đâu.
Sự hối hận vẫn không thể nào cứu vãn được, tàu mất, từ ông chủ trở thành người đi bạn.
Đó là thực trạng mà nhiều chủ tàu của Bình Định đang phải đối mặt.
Nhưng không chỉ dừng ở đó, hệ lụy còn nhiều hơn.
Khi mà thẻ vàng EC vẫn còn áp dụng đối với ngành thủy sản Việt Nam.
Trước thực trạng này, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Định buộc phải tìm kiếm những giải pháp mạnh hơn.
Đối với những chủ tàu cứ chạy theo luồng cá mà bất chấp kể cả vi phạm lãnh hải.
Cái khó khăn nhất hiện nay là chúng ta không giám sát được tàu người ta đi đâu, đánh bắt cái chỗ nào.
Cho nên là tỉnh đã thông qua Hội đồng nhân tỉnh là chắc là cũng là một cái tỉnh đầu tiên của cả nước.
Một cái chính sách là hỗ trợ trang bị tất cả.
Cái thiết bị giám sát hành trình cho 3.300 cái tàu đánh bắt xa bờ.
Khi chúng ta có lắp đặt thì tọa độ chỗ nào, nắm bắt chỗ nào là chúng ta biết hết.
Thì mở ra là không thể giấu được.
Thì qua đó thì tới đây chúng tôi sẽ xử lý mạnh hơn cái việc này.
Và cái biện pháp thứ ba là tiếp tục là thực hiện cái việc là tuyên truyền.
Là cam kết từng nhà, từng người là phải thực hiện tốt cái việc là đánh bắt hợp pháp.
Bên cạnh sự vào cuộc của các ngành chức năng, mỗi một ngư dân cũng cần ý thức hơn trong vấn đề này.
Cùng với việc khẩn trương hoàn thành việc lắp đặt thiết bị giám sát hành trình cho 3.300 tàu cá có chiều dài trên 15 mét.
Tỉnh Bình Định sẽ tiếp tục xử lý nghiêm các lỗi vi phạm, tước giấy phép khai thác khi phát hiện tàu cá vi phạm lãnh hải.
Kể cả khi không bị nước bạn phát hiện bắt giữ.